Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại các tỉnh phía Nam nói chung và tỉnh An Giang nói riêng.
Trại tạm giam công an tỉnh An Giang đã triển khai nhiều phương án nâng cảnh báo lên mức cao nhất.
Quán triệt tới cán bộ chiến sĩ tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp bảo đảm an toàn tuyệt đối cho cơ sở giam giữ.
Để phòng chống dịch COVID-19 thâm nhập vào trong trại.
Từ đầu tháng 6 năm 2021, trại tạm giam công an tỉnh An Giang đã tạm dừng việc cho thân nhân gửi quà.
Thăm gặp người đang bị tạm giữ tạm giam và phạm nhân.
Hiện nay, để hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây nhiễm trong nội bộ.
Thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trại yêu cầu các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị không tiếp xúc tụ tập đông người.
Khi ra vào phải tuân thủ chặt chẽ các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh.
Ban giám thị trại tạm giam đã chủ động xây dựng cái phương án để ứng phó với từng cái cấp độ.
Hầu hết là cán bộ chiến sĩ là ở tại chỗ.
Khi có việc cần thiết ra bên.
Ngoài khi trở về đơn vị là phải khai báo y tế.
Những ngày này đối với những cơ quan tố tụng và ngành chức năng khi đến làm việc với các can phạm.
Và cán bộ trại tạm giam đều phải chấp hành nghiêm túc, trung thực trong khai báo y tế.
Thực hiện thông điệp 5K và các biện pháp vệ sinh cá nhân.
Đặc biệt phải có kết quả test nhanh COVID-19 âm tính trong 24 giờ.
Hoặc xét nghiệm PCR âm tính trong 72 giờ.
Đồng thời, đơn vị cũng duy trì việc phun thuốc sát khuẩn 2 lần một tuần.
Tại các nơi ở và làm việc của cán bộ chiến sĩ.
Khu vực bếp ăn.
Buồng giam và các phương tiện.
Ngoài ra, khi tiếp nhận mời căn phạm nhân.
Đơn vị sẽ thực hiện đúng quy trình đảm bảo an toàn y tế, cách ly theo quy định.
Và theo dõi sát tình trạng sức khỏe của can phạm nhân mới.
Trước tình hình dịch hiện nay, công tác đảm bảo an toàn về y tế sẽ nâng lên mức cao nhất.
Các phạm nhân được nhập trại thì sẽ phun khử khuẩn đầu cổng.
Test nhanh Covid-19 trong vòng 24 giờ âm tính.
Hoặc quay real time PCR trong vòng 72 giờ âm tính.
Sau đó sẽ là khai báo y tế, khám sức khỏe, sàng lọc.
Đủ để đảm bảo điều kiện nhập trại.
Sẽ tiếp tục là cách ly theo dõi tại buồng giam riêng 21 ngày.
Sau 21 ngày theo dõi, nếu tình trạng sức khỏe ổn định.
Các phạm nhân sẽ được điều chuyển đến các khu giam giữ theo luật định.
Chính việc đề ra nhiều phương án để xử lý tình huống đột xuất về dịch bệnh.
Với từng cấp độ khác nhau sẽ là điều kiện để trại tạm giam công an tỉnh An Giang.
Tập trung cao hơn, thực hiện quyết liệt hơn trong việc lãnh chỉ đạo.
Và triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Quyết tâm đảm bảo an toàn cơ sở giam giữ trong mọi tình huống.